Công an tỉnh Vĩnh Long vừa thi hành lệnh bắt bị can Võ Văn Thanh, sinh năm 1982, ngụ xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi dùng dao đâm người khác dẫn đến tử vong xảy ra trên địa bàn huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2022, Võ Văn Thanh đi nhậu về nhà thì xảy ra cự cãi với anh ruột tên là Võ Kha Ly ở nhà kế bên.
Trong lúc cự cãi, Ly dùng khúc kim loại dạng ống đánh trúng vào cổ tay phải của Thanh.
Lúc này Thanh lấy ống kim loại có gắn sẵn con dao thường ngày dùng để hái bắp chuối, đâm trúng vào vùng nách bên phải của anh Ly.
Sau đó anh Ly được gia đình đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tiếp tục làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.